Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng quản trị và kinh doanh du lịch EasyCloud.
Đây là nền tảng quản lý, phân phối và kinh doanh cho các sản phẩm thuộc lĩnh vực du lịch.
Nền tảng EasyCloud đáp ứng đầy đủ các hoạt động chính và quan trọng nhất của lĩnh vực du lịch.
Từ vận hành, phân phối đến bán sản phẩm, các giải pháp cho quản lý vận hành khách sạn.
Tuân thủ các chuẩn mực quản trị khách sạn quốc tế và được sử dụng tại nhiều nước trong khu vực.
Đối với khu vui chơi, nền tảng cung cấp giải pháp quản lý hệ thống bán vé, quản lý ra vào và xuất vé tự động.
Hỗ trợ các khu vui chơi phát triển kênh bán, tối ưu doanh thu bằng mô hình quản trị tập trung.
Không chỉ giúp cho doanh nghiệp giảm chi phí, tối ưu năng suất.
Mà còn giúp khách du lịch có thể chủ động hoàn toàn trong quá trình lựa chọn sản phẩm.
Đặt phòng, đặt vé, chọn tour, chọn thời gian đi, thời gian về.
Thanh toán trực tuyến, giảm thiểu chi phí, tăng trải nghiệm kèm theo mức độ tin cậy.